Một ghế nửa lá để cho nó đủ cái công cái ngày mai. Đấy, thế là cái đức tính của cô là cần cù là như thế. Điều khác biệt của nghề dệt chiếu thủ công là sau khi chuẩn bị xong phần nguyên liệu, phải có hai người cùng làm.
Thông thường, khi giăng chân, tức là nối sợi dây gai nằm dọc thân chiếu xong, thì người thợ chính sẽ ngồi lên khung.
Người thứ hai luồn từng sợi cói vào khuôn và người thợ chính sẽ dùng lực mạnh dập vào cói để chúng kết chặt vào nhau.
Động tác dập phải dứt khoát, đủ độ mạnh để cói thẳng hàng, không xếp chồng lên nhau dẫn đến gãy lọn.
Vậy nên, tận mắt chứng kiến công việc của bà bé mới thấy để làm ra sản phẩm này không hề đơn giản.
động tác dập phải sứt khoát đủ độ mạnh để cói thẳng hàng không xếp trồng lên nhau dẫn đến gãy lọn
Nhanh mắt mới cả nó theo cái quán tính của mình rồi. Người ta thường thắc mắc, nhà giàu thì đầu tư máy móc để dệt chiếu, mở rộng quy mô, tăng năng suất, tiền kiếm vào chẳng khó.
Điều kiện kém hơn thì đi làm công nhân cho các nhà máy chiếu trong làng.
Đồng lương ổn định lại không vất vả như dệt.
Tay, sao bà bé cứ mãi phải vất vả như vậy?
Có lẽ cũng chỉ bởi tình yêu và những niềm vui giản dị với công việc bị xem là vất vả này mà bà bé còn gắn bó cho đến ngày hôm nay.
Dệt chiếu hai người, xong rồi có cả người chọn nữa ba người. Thế.
Hàng xóm thỉnh thoảng gọi đến chơi đông vui lắm.
Các người già họ không làm được, họ đến họ chơi rồi là.
Những cái người thanh niên người ta lúc người ta nông nhàn, người ta cứ thỉnh thoảng lại đến tụ tập vui lắm.
Nên là tôi cũng quý mến cái nghề này.
Nói chung là.
Cũng thôi được, còn bao giờ còn sống, năm nào còn khỏe là cứ làm thôi chứ.
Chưa biết bao giờ bỏ được nghề.
Gần 50 năm nay, bà bé làm đủ các loại chiếu bán cho khách hàng ở khắp nơi.
Có cả khách tận miền Nam xa xôi.
Nghe tiếng lành về những đôi chiếu.
Dệt tay của bà mà ham thích đặt mua.
Dù cuộc sống còn nhiều thăng trầm, nhưng những mảnh chiếu dệt tay vẫn được ưa chuộng.
Từ bàn tay khéo léo của người thợ, những cây cói thô ráp trở thành sản phẩm gia dụng tiện ích.
Tin rằng bằng sức sống và nội lực từ chính đôi bàn tay khéo léo.
Cùng với quyết tâm gắn bó, duy trì phát triển nghề truyền thống mà cha ông truyền lại.
Những người như bà bé sẽ giữ lại được một chút lặng.
Một nét truyền thống có từ ngàn xưa mà cha ông để lại giữa thời buổi máy móc lên ngôi này.
Nhắc tới Thái Bình, ngoài điểm đến chùa Keo cổ kính, đền Trần linh thiêng.
Du khách còn ấn tượng với nhiều món ăn ngon đậm.

Ngoài canh cá Quỳnh Côi, nem chạo Vị Thủy, bún bung, nộm sứa hay bánh giò Bến Hiệp.
Thì bánh cáy cũng được xem là thức quà quê giản dị mà nhiều người xa quê hương phải thổn thức khi nhớ về.
Tổ nghề bánh cáy là bà Nguyễn Thị Tần.
Vào những năm 1740, bà Nguyễn Thị Tần được vua Lê Hiển Tông tuyển vào cung dạy các phi tần.
Bà Tần không có con.
Nên khi vua sinh hoàng tử Lê Duy Vĩ liền giao cho bà trông nom.
Vì thương thái tử không thể ăn được cơm, bà liền chế biến ra bánh cáy để dâng lên thái tử.
Thời vua Lê Chiêu Thống, đất nước loạn lạc, trải qua nhiều sóng gió.
Bà xin về quê và đem kỹ thuật làm bánh cáy truyền cho nhân dân trong làng.
Từ đó, nhờ công sức truyền dạy của bà cùng với sự khéo léo tài tình của những người thợ và nguyên liệu sẵn có tại địa phương.
Đã làm ra một đặc sản gắn liền với tên.

Nhưng sau này khi nó trở thành cái đặc sản ở cái vùng này.
Thì bà con đi du lịch đi qua người ta mua và người ta mang về quê để làm quà.
Cho nên cái nghề này nó mở rộng lên rất nhanh.
Và gia đình tôi thì trước ngày ông bà bố mẹ tôi cũng đã làm cái này.
Tỉnh Thái Bình có nhiều nơi làm bánh cáy, nhưng nổi tiếng hơn cả.
Vẫn là loại bánh cáy có xuất xứ từ làng Nguyễn thuộc xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng.
Món bánh quê tuy giản dị nhưng đòi hỏi quy trình chế biến tỉ mỉ và công phu.
Nét độc đáo của bánh cáy làng Nguyễn.
Chính là sự kết hợp các nguyên liệu sẵn có trong đời sống nông dân.
Tạo nên một thứ bánh dẻo, thơm, có hương vị đặc trưng.
Nguyên liệu phải chọn lựa kỹ càng, gồm có nếp cái hoa vàng tròn mẩy.
Gấc chín đỏ, lạc, vừng, mạch nha.
Cái nguyên liệu bánh cáy này thì làm nó.
Rất là nhiều thứ và rất là tỉ mỉ.
Nó bao gồm cái phần đầu tiên của nó.
Đây là cái nước siro của nó.
Thì gồm có đường và kẹo nha.
Là mình cho thêm nước để nấu theo một cái tỷ lệ nhất định.
Khi nó sôi thì mình phải cho gừng vào.
Con cái thì cái này chính của nó là xôi gấc.
Sau mình nghiền nhỏ nó ra như là bánh dày.
Thái nhỏ nó ra, phơi khô và chiên lên.
Thì cái này nó sẽ có cái màu hồng hồng.
Nhạt nhạt giống như cái trứng cáy.
Cái hoa nẻ khi người ta thóc nếp, loại thóc nếp hoa vàng đấy.
Loại đẹp nhất mà rặt nhất thì bắt đầu rang lên.
Mà cái này phải bắt buộc phải rang thủ công bằng cát.
Rang lên xong rồi nhặt sạch từng hột trấu một.
Bắt đầu mình nghiền đi thì nó sẽ được cái bột.
Cho các nguyên liệu đã chuẩn bị.
Trộn đều với hỗn hợp đường và mạch nha cùng gừng.
Với một tỷ lệ nhất định.
Rồi đưa vào khuôn gỗ được chuẩn bị.
Sẵn có lót vừng bên trong.
Nén cho bánh trở nên cứng và phẳng.
Sau đó lấy ra cắt thành từng miếng bánh nhỏ.
Ta sẽ được bánh cáy thành phẩm.
Bánh không phơi nắng, không sấy qua lửa.
Nhưng để được rất lâu nếu làm đúng kỹ thuật.
Bánh cấy đạt chất lượng phải đảm bảo độ ngọt vừa phải.
Thơm mùi lạc, vừng rang.
Ngậy vị và béo của xôi, dừa và vị cay cay của gừng.
Khi cắn miếng bánh.
Ta sẽ cảm nhận được sự hòa quyện hương vị dẻo thơm.
Ngậy bùi của những nguyên liệu từ đồng ruộng.
Gia đình em lại là gia đình truyền thống làm bánh cái.
Vì thế nên là em cảm thấy bánh cáy là một cái món bánh rất là đặc trưng của quê hương Thái Bình.
Bởi vì nó hội tụ hết tất cả những cái gì tinh túy nhất của Thái Bình.
Đó là gì? Đó là gạo nếp, gấc, rồi là vừng, đỗ lạc.
Và em thì vào những cái dịp như là Tết.
Hay là Trung thu có dịp về nhà thì em vẫn thường đem bánh cái lên mời các bạn.
Đó thì vừa là để mời các bạn.
Thứ hai là để quảng bá cái đặc sản của quê hương đối với các bạn.
Khi thưởng thức miếng bánh dẻo thơm và có hương vị đặc trưng.
Chúng ta không chỉ khâm phục tài trí của người nông dân.
Đã biết cách kết hợp khéo léo giữa các nguyên liệu dân dã sẵn có từ hương đất, hương đồng.
Để làm ra một sản phẩm tuyệt vời.
Mà còn nhớ đến một người phụ nữ có tấm lòng thảo.
Thơm, trung nghĩa, biết sống vì mọi người và cống hiến cho cuộc đời những điều tốt đẹp.